Trọng Đại sinh năm 1992, chú xã Cẩm Sơn, huyện Anh Sơn, không sử dụng pháo cũng bị tai nạn do pháo gây ra.
Vào đêm giao thừa, em đi chơi trên đường về nhà thì gặp nhóm bạn.
Vừa dừng xe thì nghe một tiếng pháo nổ trước đầu xe đã khiến em bị tổn thương về mắt khá nghiêm trọng.
Hiện nay em đang được đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An điều trị.
Thì cái tình trạng hiện tại của bệnh nhân á, là một cái mắt phải của bệnh nhân là nó cũng hơi nặng, bởi vì do cái sức nóng của pháo gây ra.
Là bây giờ điều trị cho bệnh nhân thì hơi khá là lâu dài.
Và cái khả năng hồi phục thì nó cũng sẽ rất là chậm.
Thì tổn thương do pháo gây ra rất là nặng nề.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Nghệ An, chỉ trong hai ngày 27, 28 tháng 1 năm 2017, tức ngày 30 và mùng 1 Tết.
Các bệnh viện trên địa bàn tỉnh đã tiếp nhận 7 trường hợp bị thương do các tai nạn liên quan đến việc sử dụng pháo.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã tiến hành xác minh các trường hợp này.
Trong đó có 2 trường hợp bị thương do nổ bong bóng chứa khí hydro.
Những vụ tai nạn do pháo tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho những ai đang sử dụng hay có ý định sử dụng pháo trong dịp Tết.
Hãy thực hiện đúng quy định của pháp luật, tuyệt đối không tham gia các hành vi vi phạm về sản xuất, tàng trữ, sử dụng pháo nổ.
Vì những hậu quả đau lòng sẽ không từ bất kỳ ai.